Sáng ngày 15 tháng 11, Công an tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố bắt tạm giam đối với ba đối tượng là Ngô Thanh Nghĩa, Phó Giám đốc khu du lịch làng Cù Lần, Võ Tân Bình và Võ Lê Thái, nhân viên khu du lịch làng Cù Lần về hành vi vô ý làm chết người.
Trước đó vào chiều ngày 24 tháng 10, Võ Lê Thái sử dụng loại xe UAZ chở theo 4 du khách người Hàn Quốc đi tham quan dọc khu vực suối cạn thì bất ngờ gặp mưa lớn dâng cao và bị lũ từ thượng nguồn đổ về cuốn trôi.
Lái xe may mắn bám được vào cành cây ven suối thoát vào bờ, đồng thời chi hô mọi người xung quanh.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ tại chỗ được cứu được một du khách nam đưa đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa tỉnh Lâm Đồng, ba người còn lại mất tích.
Đến 16 h 30 phút cùng ngày, nhiều tổ tìm kiếm trong phạm vi khoảng 2 km đã thấy được thi thể của ba du khách mất tích.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu cũng đã xác định tử vong.